Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2020.
Đại tướng giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết quan trọng.
Lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Cách đây tròn 45 năm, cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử giành thắng lợi giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, đánh dấu bước ngoặt quyết định đưa đất nước ta bước vào kỷ nguyên độc lập dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Đây là chiến thắng vĩ đại của cuộc kháng chiến toàn dân, toàn diện dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh, có sự đóng góp to lớn của các lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Bảo vệ vững chắc an ninh trật tự trong mọi tình huống, góp phần làm thất bại các cuộc chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ, phục vụ sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Sau Hiệp định Geneva được ký kết, nước ta tạm thời bị chia cắt, thực hiện hai nhiệm vụ cách mạng chiến lược, miền Bắc hoàn toàn giải phóng bước vào thời kỳ xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Miền Nam tiến hành cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Ngay trong thời gian tiếp quản các vùng giải phóng, đế quốc Mỹ và thực dân Pháp câu kết giáo giết, cài cắm gián điệp, cất giấu vũ khí và phương tiện hoạt động, dụ dỗ, cưỡng ép đồng bào di cư vào Nam.
Các đối tượng phản động gây phỉ, bạo loạn vũ trang, hòng phá hoại an ninh trật tự, ngăn chặn sự chi viện của miền Bắc, hậu phương lớn đối với tiền tuyến lớn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị, Trung ương Đảng, đoàn kết và lãnh đạo nhân dân đấu tranh thực hiện hiệp định đình chiến, đề phòng mọi âm mưu phá hoại hiệp định của địch, củng cố hòa bình, phục hồi và nâng cao sản xuất, củng cố miền Bắc, giữ vững và đẩy mạnh cuộc đấu tranh chính trị của nhân dân miền Nam.

Tên, giải quyết dứt điểm nạn nổi phỉ ở các tỉnh vùng núi phía Bắc. Từ năm 1961 đến năm 1973, với chiến thuật dùng địch để đánh địch, lực lượng Công an Nhân dân đã tiến hành 33 chuyên án, bắt diệt 166 toán gián điệp biệt kích với hơn 1.000 tên, thu hơn 100 tấn vũ khí và phương tiện hoạt động, đập tan các kế hoạch chiến tranh tình báo gián điệp biệt kích của Mỹ ngụy, giữ ổn định an ninh trật tự chính trị xã hội ở các tỉnh phía Bắc.
Trong trận chiến đấu 12 ngày đêm lịch sử với các cuộc tập kích đường không chiến lược, chủ yếu bằng B-52 của đế quốc Mỹ, toàn lực lượng công an xác định tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự xã hội với yêu cầu cao hơn và khẩn trương hơn, nhanh chóng chuyển sang thực hiện nếp sống quân sự hóa theo tình hình thời chiến, tổ chức thực tập phương án phối hợp hiệp đồng chiến đấu với lực lượng quân đội, giao thông, y tế trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền, tổ chức sơ tán.
Ra khỏi các thành phố Hà Nội, Hải Phòng hơn 500.000 người già, trẻ em và những người không trực tiếp sản xuất chiến đấu.
Giữa mưa bom bão đạn, cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội, Hải Phòng và một số địa phương đã luôn bám sát vị trí chiến đấu, tiếp tục làm tốt công tác vận động nhân dân phòng không sơ tán, tổ chức lực lượng tuần tra, canh gác, bảo vệ những địa bàn trọng điểm, bảo vệ các tuyến đường giao thông vận tải, chiến đấu kiên cường, mưu trí sáng tạo và dũng cảm.
Tài sản của nhà nước, của nhân dân, bảo vệ các mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật của trung ương và địa phương như Đài Phát thanh Mễ Trì Từ Liêm, kho xăng Đức Giang Gia Lâm, Đài Điện Ly Đông Anh, Đài Phát Tín Sơn Đồng, Hoài Đức, cầu Long Biên, nhà máy điện Yên Phụ ở Hà Nội, cảng Hải Phòng và các mục tiêu khác thường xuyên bị máy bay Mỹ bắn phá, góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, buộc đế quốc Mỹ phải ngồi lại vào bàn đàm phán, ký kết Hiệp định Paris.
Chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam. Nhanh chóng kịp thời chi viện lực lượng vũ khí, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ hậu cần vào chiến trường miền Nam phục vụ chiến dịch. Thực hiện chủ trương của Đảng về chi viện cho cách mạng miền Nam để tiến hành cuộc kháng chiến trường kỳ chống Mỹ cứu nước.
Ngay từ năm 1955, Đảng đoàn, Bộ Công an đã thành lập Tổ cán bộ miền Nam, sau này là bộ phận cán bộ miền Nam chuyên trách công tác lựa chọn, bồi dưỡng, huấn luyện cán bộ để chi viện cho chiến trường miền Nam.
Với tinh thần tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt và quyết tâm cùng cả nước giải phóng hoàn toàn miền Nam, từ năm 1959 đến tháng 4 năm 1975, Bộ Công an đã huy động đến mức cao nhất về lực lượng hậu cần kỹ thuật.
Chi viện hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ, hàng nghìn tấn vũ khí đạn dược, phương tiện liên lạc, kỹ thuật nghiệp vụ, thuốc men vào chiến trường, đồng thời hướng dẫn chỉ đạo an ninh miền Nam về nghiệp vụ công tác an ninh, cảnh sát.
Tình hình, chống gián điệp, phản động, phá tề ngụy.
Năm 1962, Bộ Công an đã đưa 5 tổ tình báo vào hoạt động tại Sài Gòn, Gia Định, Nam Trung Bộ, Đà Nẵng, Huế, Quảng Trị, sát cánh cùng các lực lượng an ninh, nắm tình hình âm mưu của địch.
Tiếp cận nhóm Dương Văn Minh, nhóm Trần Văn Hương, trung tâm đào tạo gián điệp biệt kích ngụy, qua đó nắm tình hình địch ở miền Nam, chủ động đối phó với hoạt động gián điệp biệt kích Mỹ, ngụy tung ra ở miền Bắc.
Dù nhiệm vụ được giao vô cùng khó khăn.
Hoàn cảnh chiến trường ác liệt, nhưng các cán bộ công an chi viện đã không quản ngại hy sinh, gian khổ, vượt qua mọi khó khăn thử thách, cùng đồng chí đồng bào xây dựng lực lượng chính trị, phát động quần chúng nổi dậy, phá thế kìm kẹp của Mỹ ngụy, diệt ác trừ gian, bảo vệ cách mạng, bóc gỡ mạng lưới tình báo gián điệp, cơ sở của địch.
Nhiều đồng chí trưởng thành tham gia cấp ủy địa phương, là cán bộ lãnh đạo chỉ huy lực lượng an ninh ở hầu hết các địa phương miền Nam trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cho đến khi thống nhất đất nước và trở thành vốn quý của lực lượng công an nhân dân trong nhiều năm sau này.
Nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân anh dũng chiến đấu, tiến công nổi dậy, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thực hiện lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hễ còn một tên xâm lược trên đất nước ta thì còn phải tiếp tục chiến đấu, quét sạch nó đi.
Lực lượng an ninh miền Nam chiến đấu anh dũng kiên cường, mưu trí sáng tạo, phối hợp xây dựng lực lượng chính trị.
Phát động quần chúng nổi dậy phá thế kìm kẹp của Mỹ ngụy, diệt ác trừ gian, làm trong sạch địa bàn, bóc gỡ mạng lưới tình báo gián điệp.
Nội gián của địch, bảo vệ các cơ quan của Đảng, căn cứ cách mạng, làm thất bại các âm mưu hiểm độc, kế hoạch Bình Định, kế hoạch Phượng Hoàng, kế hoạch Hải Yến của địch.
Khám phá nhiều vụ nội gián nguy hiểm, bảo vệ Đảng, bảo vệ cơ sở và lực lượng cách mạng.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, Ban An ninh Trung ương Cục đã huy động hơn 13.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tiến công địch trên nhiều hướng.
Nhiều mũi, đánh thẳng vào các căn cứ xảo huyệt của địch, tổ chức công tác tuyên truyền, phát động quần chúng nổi dậy, trừng trị, xử lý các đối tượng gián điệp tình báo.
Chiêu hồi, đầu sỏ ác ôn, chiếm lĩnh các mục tiêu được phân công, truy kích số đối tượng phản cách mạng lẩn trốn, tiếp quản, thu hồi, bảo vệ tuyệt đối an toàn hồ.
Sơ, tài liệu, phương tiện của địch, giải thoát các đồng chí cán bộ cách mạng bị địch bắt giam cầm.
Lực lượng an ninh Sài Gòn Gia Định nhanh chóng áp sát, chiếm lĩnh trụ sở, thu giữ toàn bộ tài liệu các cơ quan đầu não của địch.
Các cơ sở của an ninh T4 nhanh chóng có mặt tại phủ Tổng thống chính quyền Sài Gòn, chủ động tiếp cận, thuyết phục Tổng thống Dương Văn Minh kêu gọi binh lính ngừng bắn.
Bàn giao chính quyền cho cách mạng, góp phần hạn chế một cuộc giao tranh khốc liệt trong thành phố và tránh sự đổ máu không cần thiết.
Trong cuộc chiến đấu ác liệt này, hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã hy sinh anh dũng.
Gần 5.000 đồng chí đã hy sinh một phần xương máu vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ an ninh miền Nam bị địch bắt tù đầy, tra tấn dã man trong các nhà tù.
Hoặc bị nhiễm chất độc da cam.
Hàng vạn cơ sở quần chúng cách mạng đã thầm lặng đóng góp, cống hiến hy sinh trên khắp các chiến trường và miền Bắc hậu phương lớn.
Góp phần to lớn đối với sự toàn thắng của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Kế thừa, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những cống hiến to lớn của các thế hệ cha anh.
Lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, đồng lòng chung sức vượt qua khó khăn gian khổ, kề vai sát cánh cùng với quân đội nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ có hiệu quả với các cấp các ngành, gắn bó máu thịt với nhân dân, quyết tâm xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phục vụ đắc lực công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà động viên các đồng chí công an lão thành đã từng chi viện công tác và chiến đấu tại chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trong không khí thân tình, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, cuộc sống gia đình của đồng chí Thiếu tướng.
Anh hùng lực lượng vũ trang Nguyễn Đức Minh, nguyên Viện trưởng Viện Chiến lược và Khoa học Bộ Công an.
Chúc đồng chí dồi dào sức khỏe, vui sống hạnh phúc bên gia đình, là chỗ dựa vững chắc trong xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tiếp tục đóng góp ý kiến để xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an nhân dân luôn trân trọng và biết ơn về những hy sinh cống hiến lớn lao của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Đã từng công tác và chiến đấu tại chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, cứu nước, góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước nói chung và cá nhân đồng chí Nguyễn Đức Minh nói riêng.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm hỏi sức khỏe, cuộc sống gia đình của đồng chí Thượng tá Lương Văn Thọ.
Nguyên Phó Ban An ninh khu 10. Chúc đồng chí mạnh khỏe, trường thọ, chứng kiến sự đổi mới, phát triển không ngừng của đất nước nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, các thế hệ tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp bước truyền thống vẻ vang của các lớp thế hệ cha anh.
Không ngừng phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Góp phần phát triển đất nước, đảm bảo nhân dân được sống trong hòa bình, ổn định, cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Cũng nhân dịp này, sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam đã đến thắp hương, thăm hỏi tặng quà các đồng chí lão thành cách mạng.
Gia đình chính sách, gia đình các cán bộ công an tham gia chi viện chiến trường miền Nam.
Thắp hương cho các đồng chí lão thành cách mạng của lực lượng công an nhân dân, ban liên lạc bày tỏ lòng nhớ ơn công lao của các thế hệ tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đã từng chi viện công tác và chiến đấu tại chiến trường miền Nam, đồng thời bày tỏ lòng quyết tâm sẽ tiếp bước truyền thống vẻ vang của cha anh.
Không ngừng phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, góp phần phát triển đất nước, đảm bảo nhân dân được sống trong hòa bình ổn định, cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Tiếp tục với các tin tức quan trọng khác, chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Phó chủ nhiệm thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng hai đồng chí vinh dự được Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Khẳng định đây là niềm vinh dự tự hào của cá nhân các đồng chí, đồng thời cũng là niềm vui, niềm vinh dự tự hào chung của toàn lực lượng công an nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quyết định.
Bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với hai đồng chí ngày hôm nay khẳng định sự trưởng thành phát triển của lực lượng công an nhân dân, đồng thời thể hiện sự ghi nhận đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công lao đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân và cá nhân các đồng chí trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong những năm qua, đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng và Thiếu tướng Lê Tấn Tới đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và nhân dân ghi nhận đánh giá cao, được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý, xứng đáng là người lãnh đạo chỉ huy của lực lượng Công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo, trên cương vị mới của mình, hai đồng chí tân thứ trưởng tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, là những người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc, là tấm gương và chỗ dựa tin cậy để cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo, đoàn kết cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thực hiện tốt lời Bác Hồ dạy, phải trau dồi đạo đức cách mạng, khiêm tốn, giản dị, gần gũi quần chúng và gương mẫu về mọi mặt.
Dù ở cương vị nào, chúng ta cũng đều phải cố gắng để xứng đáng là người đầy tớ trung thành và tận tụy của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và Thứ trưởng Lê Tấn Tới gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các bộ, ban ngành Trung ương và cá nhân đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, rèn luyện, giúp đỡ, tạo điều kiện để hai đồng chí phấn đấu trưởng thành, trở thành người cán bộ lãnh đạo chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Hai đồng chí thứ trưởng bày tỏ nguyện sẽ tiếp bước truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân, tiếp tục phấn đấu, tu dưỡng và không ngừng học hỏi kinh nghiệm của các thế hệ đi trước với tinh thần trách nhiệm cao nhất, đóng góp trí tuệ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tại Công an tỉnh Hậu Giang, Bộ Công an sáng nay cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng về công tác cán bộ. Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam trao quyết định bổ nhiệm đồng chí Thượng tá Huỳnh Việt Hòa, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang và quyết định nghỉ công tác đến thời điểm chờ hưởng chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Đại tá Phan Hoàng Lắm, Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang, Thượng tướng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương những cống hiến, đóng góp của Đại tá Phan Hoàng Lắm đối với công tác công an và sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự, góp phần vào sự phát triển của tỉnh Hậu Giang.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn với uy tín, kinh nghiệm, kiến thức, đồng chí Phan Hoàng Lắm tiếp tục dành nhiều quan tâm đóng góp ý kiến trong công tác bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng, góp phần giúp Công an Hậu Giang nói riêng và Công an cả nước nói chung hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã công bố quyết định về việc sáp nhập trường Trung cấp Cảnh sát Vũ trang và cơ sở 1 trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6 vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội về việc sáp nhập trường Trung cấp Cảnh sát Vũ trang và cơ sở 1 trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6 vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đồng thời, trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy, địa điểm đào tạo và các quyết định điều động, bổ nhiệm các đồng chí trong ban giám hiệu Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu sau khi sáp nhập, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 tiếp tục giữ vững và phát huy tốt hơn nữa những kết quả đã đạt được.
Ban giám hiệu, cán bộ, giáo viên, học viên nhà trường nhận thức đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới để tiếp tục đưa nhà trường phát triển.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, nhà trường cần khẩn trương thực hiện các chủ trương giao nhận trụ sở, địa điểm, cơ sở vật chất, đặc biệt là sớm triển khai sắp xếp, bố trí lại cán bộ, giảng viên theo cơ cấu tổ chức mới để đảm bảo hoạt động của nhà trường.

Đồng chí Đại tá Nguyễn Khắc Cường, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Công nghiệp An ninh.
Phát biểu giao nhiệm vụ tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, trên cương vị người đứng đầu, thủ trưởng đơn vị, đồng chí Nguyễn Khắc Cường nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ gìn, vun đắp sự đoàn kết thống nhất trong Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị để tập trung xây dựng Cục Công nghiệp An ninh ngày càng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

Để lại nỗi đau không gì bù đắp được cho gia đình và người thân.
Chia sẻ với mất mát đó, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng đã đến thăm hỏi, động viên và chia buồn cùng với thân nhân của các đồng chí, mong gia đình vượt qua nỗi đau, sớm ổn định cuộc sống.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Công an Hà Nội thông tin chính thức về vụ cướp ngân hàng manh động sử dụng vũ khí quân dụng trái phép ở Sóc Sơn.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Công an thành phố Đà Nẵng để kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn và triển khai công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện 199, Công an cửa khẩu hàng không quốc tế Đà Nẵng đã báo cáo tổng kết về tình hình dịch bệnh và công tác triển khai phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian qua.
Bên cạnh việc thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh trong lực lượng công an, các đơn vị đã tích cực phối hợp với thành phố.
Thực hiện tốt công tác cách ly bệnh nhân nghi nhiễm tại Bệnh viện 199, quản lý lưu trú, phối hợp giám sát các trường hợp cách ly trong cộng đồng, thành lập các chốt kiểm dịch, xử lý nghiêm các hành vi đầu cơ, gian lận thương mại, đăng tải thông tin sai sự thật và thực hiện tuyên truyền trong quần chúng nhân dân để nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch bệnh. Toàn bộ cách ly rồi xác minh.

Bên cạnh đó, Thứ trưởng cũng nhấn mạnh lực lượng công an các đơn vị phải tiếp tục chiến đấu, nâng cao cảnh giác, kiểm soát tình hình dịch bệnh, an ninh trật tự trong thời gian tới, không được chủ quan, lơ là.
Đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp tới đây.
đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn một tháng năm sắp tới đây
Có một đối tượng nam giới sử dụng súng cướp tài sản.
Đối tượng đã sử dụng súng quân dụng bắn một phát đe dọa, nhưng nhân viên ngân hàng đã kịp thời bấm chuông báo động nên đối tượng không cướp được tiền, bỏ chạy ra ngoài.
Bị bảo vệ ngân hàng ngăn cản, đối tượng bắn tiếp phát thứ hai vào bảo vệ rồi điều khiển xe máy bỏ chạy theo đường quốc lộ 3 hướng đi Thái Nguyên.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ được hai vỏ đạn, một đầu đạn.
Lúc chiều ấy, khi mà tôi đang làm việc ở bên trong cửa hàng ấy thì tự nhiên nghe thấy hai tiếng nổ lớn, bùm cái, xong lại bùm một cái. Thì tôi chỉ nghe, tôi cứ nghĩ là tiếng ô tô nổ lốp hay là tiếng container nó đi sóc thôi.
Nhưng mà xong nghe thấy tiếng còi báo động thì ra xem thì mới thấy biết được là có vụ cướp ở bên đối diện.
Thì thấy từ trong cửa hàng chạy ra, xôn xao coi như là thành phụ.
Nữ rồi các mấy người bà các thứ chạy ra thì sau đó là cái ông bảo vệ ông coi như ông ấy đến cửa cái ATM kìa.
Thế là ông vụt thằng đấy một cái phải đầu cứ quặp một cái.
Nhưng mà thằng ấy vẫn cố chạy được.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để chỉ đạo Cục Cảnh sát hình sự và Công an các tỉnh thành phố giáp ranh như Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Quảng Ninh phối hợp truy bắt đối tượng gây án.
Căn cứ tài liệu thu thập được, đến 23 h ngày 23 tháng 4 năm 2020, lực lượng công an đã phát hiện và triệu tập đối tượng Chu Đức Chính, sinh năm 2003, trú tại Hiệp Hòa, Bắc Giang, là đối tượng cất giấu chiếc xe máy tang vật của đối tượng gây án.
Khai thác nhanh đối tượng chính, lực lượng công an tiếp tục triệu tập đối tượng Giáp Ngọc Ninh, sinh năm 1993, trú tại Tân Yên, Bắc Giang, là đối tượng sử dụng xe máy chở đối tượng gây án từ khu công nghiệp Hòa Phú để bỏ trốn.
Thông qua đấu tranh với các đối tượng đã xác định được đối tượng gây án là Trần Hữu Trung, sinh năm 1991, trú tại chung cư Cát Tường Eco, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh. Xác định đối tượng là một cái.

Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố vào chiều nay. Trên cơ sở thực tế, thành phố Hà Nội đã quyết định cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, bao gồm các học viên học chương trình trung học cơ sở, trung học phổ thông thuộc Trung tâm Giáo dục, Nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên, các trường đại học cao đẳng trung cấp trực thuộc thành phố đi học trở lại theo kế hoạch từ ngày 4 tháng